Trung ương Hội Chữ thập đỏ vừa tổ chức trao hàng và tiền cứu trợ cho các gia đình bị thiệt hại do rông lốc, mưa đá.
Và hỗ trợ lực lượng bộ đội biên phòng, ngành y tế tỉnh Lào Cai tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ đã trao tặng các gia đình bị thiệt hại do rông lốc, mưa đá trên địa bàn tỉnh Lào Cai 30 triệu đồng tiền mặt.
Mươi bộ dụng cụ sửa chữa nhà, 50 thùng hàng gia đình, tổng trị giá hơn 125 triệu đồng.
Hỗ trợ 400 bộ quần áo bảo hộ y tế trị giá 98 triệu đồng cho ngành y tế và 200 triệu đồng tiền mặt cho lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Tổng giá trị trao tặng hơn 500 triệu đồng.
Đây là những hỗ trợ kịp thời có ý nghĩa đối với người dân Lào Cai bị ảnh hưởng bởi thiên tai trong những ngày vừa qua.
Góp phần nhanh chóng hỗ trợ người dân ổn định đời sống, khôi phục sản xuất, động viên tinh thần ngành y tế.
Cũng như các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đang ngày đêm chung sức phòng chống dịch COVID-19.